Tuyến cao tốc biển từ Cà Mau đi đảo Nam Du và Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã hoàn thành các hồ sơ thủ tục theo quy định và chính thức ra mắt.
Theo kế hoạch, tàu bắt đầu khai thác vận chuyển khách từ 9 giờ ngày 11 tháng 7, khởi hành từ cảng khách Ông Đốc và chiều ngược lại vào lúc 13 giờ 30 phút.
Khởi hành từ cảng Bãi Vòng, huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang với tốc độ tối đa đạt 35 hải lý một giờ.
Thì hành trình Cà Mau, Nam Du và Phú Quốc ước tính có thời gian vào khoảng 3 giờ 15 phút.